Thưa quý vị, những ngày qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động nhiều lực lượng cùng vào cuộc tham gia truy lùng đối tượng sát hại ba người phụ nữ ở huyện Diên Khánh.
Vào tối qua, Phan Danh Hưng là đối tượng trong vụ án vừa bị công an tỉnh Khánh Hòa bắt giữ khi đang lẩn trốn trên núi.
Theo điều tra, Hưng quê thị xã Ninh Hòa, làm phụ hồ, vợ là lao động tự do.
Gần đây vợ chồng Hưng thường cãi vã, nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn tiền bạc.
Vào tối ngày 1 tháng 6, khi đã ngà ngà say sau cuộc nhậu, Hưng lớn tiếng đập vỡ đồ đạc trong nhà rồi dọa giết vợ.
Do lo sợ, người vợ về nhà mẹ ruột ngủ qua đêm.
Đến hơn 5 giờ sáng hôm sau, lúc mẹ vợ đi vắng, Hưng lẻn vào nhà chửi mắng, đánh đập, sau đó sát hại vợ mình.
Lúc này cháu gái của vợ và một phụ nữ hàng xóm vào can ngăn cũng bị Hưng sát hại.
Sau khi gây án, Hưng đã chạy trốn vào dãy.
Công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Danh Hưng về tội giết người và ra quyết định truy nã đặc biệt.
Những ngày qua, nhiều lực lượng được huy động tham gia truy lùng.
Cảnh sát đã túc trực 24 trên 24 giờ và chốt chặn ở nhiều điểm để tìm kiếm nghi phạm.
Đến khoảng 19 h tối ngày 6 tháng 6, đối tượng đã bị bắt giữ và đang được đưa xuống núi để tiếp tục điều tra.